các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tháng 2, ba đối tượng đến quán bar New DTV ở 102 Lê Lợi, phường Phú Hội, tp Huế để chơi.
Tại đây Vũ gặp Nguyễn Tấn Triều đang ngồi bàn bên cạnh.
Sau đó xảy ra mâu thuẫn cãi nhau nên bảo vệ quán bar đã đưa cả nhóm Vũ Triều ra khỏi quán.
Khi về đến trước cửa hàng điện máy Chợ Lớn, địa chỉ tại số 100 đường Lê Lợi, phường Phú Hội, tp Huế.
Thì ba đối tượng trên đã dùng hung khí bất ngờ tấn công gây thương tích cho nhóm của Triều.
Hậu quả Nguyễn Tấn Triều bị thương tích phải nhập viện cấp cứu và bốn người khác trong nhóm Triều bị thương tích nhẹ.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Huế đã nhanh chóng xác minh và bắt giữ Vũ, An và Phước.
Ngoài hành vi cố ý gây thương tích, hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đang xem xét và xử lý thêm Vũ An Phước về tội gây dối trật tự công cộng.
Công an tỉnh Bình Định cho biết đã bắt được hai đối tượng liên quan đến vụ nổ súng.
Hai đối tượng bị bắt là Trần Công Sĩ và Nguyễn Duy Khương cùng trú tại thành phố Quy Nhơn.
Hai đối tượng Sĩ và Khương bị bắt khi đang lẩn trốn tại huyện Tuy Phước, Bình Định.
Cả hai đối tượng đều có tiền án tiền sự về sử dụng ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận dùng kiểu súng dáng giống súng rulo gắn đạn pháo để tạo tiếng nổ lớn, mục đích bắn dọa người.
Trước đó vào sáng ngày 28 tháng 2.
Tại ngã tư giao nhau giữa đường Trần Hưng Đạo và Phan Đình Phùng, thành phố Quy Nhơn xảy ra vụ nổ súng khiến cho nhiều người dân hốt hoảng và hoang mang bởi tính chất manh động của các đối tượng nói trên.
Mua bán trái phép hai bánh heroin, hai đối tượng là Hoàng Thúy Vân và Trịnh Thị Bắc vừa bị công an tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Vào ngày 27 tháng 2, Hoàng Thúy Vân trú tại tỉnh Cao Bằng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển hai bánh heroin tại khu vực xóm Bản Gùn, xã Ngũ Lão, huyện Hòa An.
Tiến hành khám xét nơi ở.
Của đối tượng Vân tại tổ 1 phường Tân Giang, lực lượng công an còn phát hiện và thu giữ thêm 0,92 gam heroin.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Hoàng Thúy Vân khai nhận mua số heroin trên của Trịnh Thị Bắc trú tại tỉnh Thái Nguyên để bán kiếm lời.
Căn cứ vào lời khai của Vân và các tài liệu chứng cứ thu thập được, cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã triệu tập Trịnh Thị Bắc để đấu tranh làm rõ về hành vi liên quan.
Vào ngày 28 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã tạm giữ đối tượng Trịnh Thị Bắc về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, 6 đối tượng quê ở tỉnh An Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Bất ngờ đột kích vào một khách sạn ở phường Bửu Long, các trinh sát phòng chống ma túy công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt quả tang 6 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một bộ đĩa làm sử dụng ma túy, một bộ đèn laser, một bộ loa cùng nhiều điện thoại.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi nhậu đã cùng rủ nhau đi đến khách sạn này thuê phòng để cả nhóm sử dụng ma túy.
Và để có ma túy sử dụng, Khang đã đặt mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch ba viên thuốc lắc và một gói ma túy hàng khay với giá 2 triệu đồng.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm 3 người chết, 13 người bị thương xảy ra tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố bị can và bắt tạm giam tài xế Nguyễn Anh Tiên, trú tại Thừa Thiên Huế.
Bước đầu, tài xế Nguyễn Anh Tiên khai nhận đã thiếu quan sát phía trước dẫn đến đâm vào đuôi xe tải chở gạch bên lề đường nên đã gây ra vụ tai nạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giam tài xế Nguyễn Anh Tiên để điều tra về tội vi phạm quy định về an toàn giao thông đường bộ gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ô tô khách và ô tô tải xảy ra vào khoảng 1 giờ 25 phút ngày 21 tháng 2 trên quốc lộ 1 đoạn qua thôn Tiên Xuân 1, xã Tam Anh Nam, Núi Thành.
Tài xế Nguyễn Anh Tiên là người điều khiển xe khách đã tông vào đuôi ô tô tải đang đỗ sát lề đường bên phải theo hướng Quảng Ngãi đi Đà Nẵng.
Vụ tai nạn nghiêm trọng đã làm 3 người chết và 13 người khác bị thương.
Thưa quý vị, trong suốt cả năm nay, cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã vẫn duy trì lực lượng và tần suất kiểm tra nồng độ cồn, một trong những nguyên nhân hàng đầu trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Việc kiểm tra được tiến hành ngẫu nhiên đối với các lái xe, kể cả xe ô tô và xe máy. Đây là hành động quyết liệt thực hiện và xử lý nghiêm bất kể ngày đêm với quyết tâm hình thành văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại tp hcm.
Giao lộ đường Lương Định Của với Trần Não thuộc thành phố Thủ Đức là khu vực có nhiều nhà hàng, quán nhậu thường phục vụ khách đến đêm khuya.
Chỉ sau khoảng 2 tiếng đồng hồ thực hiện kiểm tra chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn, đội cảnh sát giao thông trật tự thành phố Thủ Đức đã tiến hành kiểm tra hơn 30 người điều khiển phương tiện tham gia giao thông và đã có một số trường hợp vi phạm.
Dù thời gian qua, các cơ quan chức năng nhiều lần tuyên truyền không sử dụng rượu bia khi lái xe và nếu đã uống thì nên đón xe dịch vụ đưa về. Tuy nhiên, với người đàn ông này, việc đón xe về có lẽ là bất khả thi.
Có lo ngại không? Có.
Nhưng mà em lỡ tại vì vợ con nó khó lắm nên là mai nếu mà mình đi, mai mình không có xe đi làm, mình để xe mai nó vướng khó khăn về việc đi làm.
Em sợ nguy hiểm chứ nhưng mà em chạy được.
Xe đồ ấy.
Rồi em mới được, em biết được.
Có một cái là mới nãy em tắt đèn á, là do lúc mà em chạy vô em sợ rọi mặt vô mấy cái khách trong quán á, xong em tắt đèn.
Đại diện Cảnh sát giao thông tp Hcm cho biết, một trong hai chuyên đề công tác trọng tâm và là mệnh lệnh chiến đấu của Bộ Công an thực hiện xuyên suốt trong năm nay là xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ thay đổi liên tục các phương thức kiểm tra cả ngày lẫn đêm, hạn chế các trường hợp né tránh chốt, đặc biệt xử lý mạnh tay các đối tượng không hợp tác mà có hành vi chống đối.
Tăng cường kiểm tra các chuyên đề là đối với người điều khiển phương tiện có chất kích thích, nồng độ cồn hoặc chất ma túy.
Kế hoạch thực hiện của Công an thành phố Thủ Đức thì thường xuyên, định kỳ và kể cả đột xuất đối với các khung đường mà có nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông hoặc là các cái điểm đen tai nạn giao thông.
Bám sát với chủ đề an toàn giao thông, thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Năm nay, cảnh sát giao thông tp Hcm ngoài lập chốt và tuần tra lưu động thì còn tập trung vào xử lý các trường hợp không tuân thủ luật giao thông qua hệ thống camera giao thông.
Hình ảnh clip từ camera hành trình và từng nguồn phản ánh của người dân để tiến hành xác minh xử lý phạt qua hình ảnh.

Vụ việc đã diễn ra trong một thời gian khá dài, số lượng cây bị cưa hạ rất lớn. Đến thời điểm này, cơ quan chức năng bước đầu đã xác định được đối tượng vi phạm là người tại địa phương.
Việc cưa hạ cây để lấy gỗ làm nhà, số gỗ tăng vật mà các đối tượng mang về nhà đã được xác định.
Tuy nhiên trong vụ việc này, chủ rừng đã buông lỏng quản lý, không phát hiện và ngăn chặn kịp thời, khiến rừng bị xâm hại nặng nề.
Lực lượng chức năng sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh
Sát hình sự công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Hoàng Anh, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại số 4 trên 132 Vạn Kiếp, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng về tội gây rối trật tự công cộng. Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tiến Nam, sinh
Hộ khẩu thường trú tại số 148/19/46 Lạch Tray, phường Hàng Kênh, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Và đối tượng Vũ Quốc Huy sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 4 xã Tam Hưng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.